Của Hội báo Toàn quốc 2018 là có 4 gian trưng bày theo chuyên đề gồm báo chí với công tác xây dựng Đảng, báo chí với Quốc hội và cử tri, báo chí với việc xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo hành động, đạo đức người làm báo. Bên cạnh đó, Hội báo Toàn quốc 2018 cũng đã tổ chức nhiều chương trình như diễn đàn, hội thảo, giao lưu, tọa đàm văn nghệ, triển lãm với nhiều chủ đề mới, thiết thực, chuyên sâu về nghề nghiệp.
Ngày 17 tháng 3 cũng là ngày thứ hai diễn ra Hội báo toàn quốc.
Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức tọa đàm làm báo trong xu thế cách mạng 4.0.
Tham dự có đại diện các cơ quan chỉ đạo, cơ quan quản lý báo chí, lãnh đạo Hội Nhà báo Việt Nam.
Đại diện các cơ quan báo chí trung ương, địa phương, cơ sở đào tạo báo chí.
Các cấp hội nhà báo và đông đảo nhà báo, phóng viên.
Theo các ý kiến tại tọa đàm, bản chất của cách mạng công nghiệp lần thứ tư là dựa trên nền tảng công nghệ số.
Và tích hợp tất cả các công nghệ thông minh để tối ưu hóa quy trình.
Trong lĩnh vực báo chí truyền thông, cách mạng 4.0 đã và đang tác động trực tiếp đến sự sinh tồn của các phương tiện truyền thông truyền thống.
Ảnh hưởng mạnh mẽ đến kỹ năng tác nghiệp của nhà báo.
Để nắm bắt được xu thế mới này, rất cần những cuộc trao đổi kinh nghiệm để giới báo chí, các cơ quan quản lý báo chí và công chúng báo chí.
Hiểu sâu hơn về những tác động của cuộc cách mạng 4 mang lại, từ đó có những bước đi phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Cũng theo các diễn giả, các lãnh đạo cơ quan báo chí tham dự tọa đàm, bên cạnh những hoạt động căn bản, cổ điển như đầu tư hạ tầng, máy chủ, tường lửa.
Các tòa soạn báo đang có xu hướng đầu tư thiết bị, công nghệ mới, gia tăng đội ngũ lập trình viên để đem lại trải nghiệm mới cho độc giả.
Tư duy chiến lược công nghệ của lãnh đạo là yếu tố cốt lõi quyết định sự thành bại của một tòa soạn thời đại số.
Mặt khác, việc tạo mối quan hệ gắn kết giữa các cơ quan báo chí với cơ sở đào tạo báo chí cũng chính là nhằm cung cấp nguồn nhân lực.
Để đáp ứng được sự thay đổi của báo chí trước cách mạng 4.
Là một trong những hoạt động nằm trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2018 tại Hà Nội.
Cũng trong ngày 17 tháng 3 đã diễn ra cuộc giao lưu các nữ tổng biên tập và tặng quà gia đình các nữ nhà báo liệt sĩ.
Đây là cuộc giao lưu các nữ tổng biên tập đầu tiên do Hội Nhà báo Việt Nam và Cục Báo chí thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức.
Nhằm tôn vinh những đóng góp của các nữ nhà báo trong thời gian qua và đưa ra những giải pháp nhằm nâng cao tiếng nói của người phụ nữ trong cơ quan báo chí.
Các ý kiến trao đổi thảo luận tại cuộc giao lưu tập trung vào các vấn đề như vai trò của nữ lãnh đạo trong xu thế toàn cầu hóa.
Những cơ hội và thách thức đối với các nữ lãnh đạo trong cơ quan báo chí.
Cũng như một số đề xuất để tăng cường tiếng nói của phụ nữ trong các cơ quan báo chí.
Thưa quý vị và các bạn, sau 3 ngày diễn ra, chiều ngày 18 tháng 3, Hội báo Toàn quốc năm 2018 với chủ đề.
Báo chí Việt Nam đồng hành cùng đất nước đổi mới đã chính thức bế mạc.
Tại lễ bế mạc.
Ban tổ chức hội báo đã trao những giải thưởng như giải thưởng phóng sự về đề tài môi trường.
Biến đổi khí hậu và phòng chống thiên tai 2017, giải gian trưng bày ấn tượng đặc sắc.
Giải giao diện báo điện tử đẹp Mậu Tuất, chương trình truyền hình ấn tượng Tết Mậu Tuất.
Giải thưởng công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí, giải bìa báo tốt đẹp, giải gian trưng bày đặc sắc.
Theo đánh giá của ban tổ chức, đây là năm đầu tiên Hội báo toàn quốc được tổ chức trên quy mô.
Nên đã thu hút đông đảo người tham dự nhất từ trước đến nay.
Điều này cũng khẳng định sự lớn mạnh của hệ thống báo chí cả nước.
Cũng như sự quan tâm của các bộ, ban ngành đối với báo chí Việt Nam.
Mới đây, một nhân viên của công ty từng làm việc trong chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ của ông Donald Trump.
Vào năm 2016 đã tiết lộ một thông tin gây sốc.
Thông tin cá nhân của hàng triệu người dùng Facebook đã bị công ty này chiếm đoạt và sử dụng.
Mà những người dùng này không hề hay biết.
Giới chức Mỹ đã vào cuộc điều tra vụ việc này.
Theo thông tin được tiết lộ, Cambridge Analytica là công ty phân tích dữ liệu có văn phòng đặt tại Anh và Mỹ.
Từng được Ủy ban phụ trách chiến dịch tranh cử của Tổng thống Donald Trump thuê vào tháng 6 năm 2016.
Nhằm tiếp cận dữ liệu của 50 triệu người dùng Facebook trong suốt chiến dịch tranh cử này mà không được sự cho phép của họ.
Công ty này đã dùng những thông tin có được để tung ra các quảng cáo có chủ đích cho chiến dịch của Tổng thống Mỹ Donald Trump trên Facebook.
Thông tin được tiết lộ chỉ một ngày sau khi Facebook bất ngờ đóng cửa trang Facebook của Cambridge Analytica.
Vì những cáo buộc công ty này lợi dụng dữ liệu từ người dùng.
Trước những liên quan của công ty Cambridge Analytica tới cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Cơ quan chức năng tại Mỹ và Anh đang tiến hành điều tra Facebook cũng như vai trò của mạng xã hội này trong cuộc bầu cử này.
Nhà Trắng cũng chưa đưa ra bình luận gì về những cáo buộc Tổng thống Trump đã sử dụng các dữ liệu người dùng Facebook.
Để tạo lợi thế cho chiến dịch tranh cử của mình.
Chỉ vài ngày sau thông tin Facebook làm rò rỉ 50 triệu tài khoản người dùng.
Hashtag delete Facebook đã và đang trở thành từ khóa nóng.
nổi dần dần trên khắp mạng facebook
Mạng xã hội Twitter. Vụ việc này đã làm giảm niềm tin của người dùng dành cho Facebook.
Trong việc bảo vệ những dữ liệu họ chia sẻ.
Sau sự việc, trong bài đăng mới nhất của Mark Zuckerberg, giám đốc điều hành Facebook vào ngày 22 tháng 3.
Mạng xã hội này đã công bố sẽ đẩy mạnh hành động loại bỏ tình trạng lạm dụng thông tin người dùng.
Có thể đã xảy ra như vừa qua và nâng cao khả năng bảo vệ tốt hơn, ngăn chặn việc này xảy ra trong tương lai.
Nhằm thực hiện nghị quyết 36A NQCP về.
Chính phủ điện tử, quyết định số 1819 QĐ-TTg phê duyệt chương trình quốc gia về ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong hoạt động của cơ quan nhà nước giai đoạn 2016-2020, tỉnh Bắc Kạn đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Hướng tới xây dựng chính quyền điện tử.
Việc xây dựng chính quyền điện tử của tỉnh nhằm nâng cao hiệu quả, chất lượng các dịch vụ công trực tuyến của tỉnh.
Bảo đảm tính kết nối liên thông, tránh trùng lặp, lãng phí và đạt được mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử tỉnh.
Đây là cơ sở cho việc triển khai các hoạt động ứng dụng công nghệ thông tin trên địa bàn tỉnh.
Là cửa ngõ của tỉnh Bắc Kạn, thời gian qua, huyện Chợ Mới đặc biệt quan tâm đến việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp đến thực hiện giao dịch với cơ quan nhà nước.
Hiện nay, phần mềm quản lý văn bản và hồ sơ công việc đã được triển khai đến tất cả các phòng ban chuyên môn của huyện.
Cán bộ công chức được cấp tài khoản hòm thư công vụ.
Tại địa chỉ mail.bắc cạn.gov.vn. Các phòng ban đã đưa phần mềm vào sử dụng phát huy được hiệu quả phục vụ cho công tác chỉ đạo, điều hành công việc của chính quyền.
Trang thông tin điện tử của huyện Chợ Mới có 28 thành viên đăng tải kịp thời các văn bản chỉ đạo điều hành của Ủy ban Nhân dân huyện.
Cung cấp thông tin và dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 với 5 dịch vụ trên cổng.
Trên tổng số 120 cán bộ, đến nay huyện Chợ Mới đã có hơn 100 cán bộ có chứng chỉ tin học, có 2 cán bộ phụ trách về công nghệ thông tin.
Các máy tính được kết nối mạng LAN, mạng Internet cáp quang và được trang bị phần mềm diệt virus.
Việc thực hiện cơ chế một cửa trong việc tiếp nhận hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính cũng được địa phương chú trọng. Nhưng 2 năm trở lại đây thì lãnh đạo Ủy ban nhân huyện rất quyết liệt đã đưa cái phần mềm, ứng dụng cái phần mềm quản lý văn bản hồ sơ công việc đi vào hoạt động. Và đến thời điểm này thì các phòng ban và cán bộ thực.
Đáp ứng được yêu cầu, đặc biệt là trong cái việc xử lý văn bản hiện nay là rất thuận lợi trong cái công tác điều hành và quản lý.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong các ngành như y tế, tài chính, kho bạc, giao thông vận tải đã tạo điều kiện thuận lợi trong công tác quản lý của các cơ quan nhà nước, giúp công khai minh bạch các thủ tục hành chính.
Đối với ngành y tế, hiện nay 100% các cơ sở y tế từ tuyến tỉnh đến tuyến xã đã triển khai phần mềm quản lý khám chữa bệnh và thanh toán bảo hiểm y tế.
Tất cả các bệnh viện đã thực hiện kết nối với cổng thông tin giám định của cơ quan bảo hiểm xã hội tỉnh và đều thực hiện giám định bằng phần mềm điện tử.
Dựa vào các phân tích bằng biểu đồ, các đơn vị có thể nắm bắt được mô hình bệnh tật, tình hình dịch bệnh để từ đó có kế hoạch dự phòng và điều trị bệnh kịp thời.
Qua đánh giá ban đầu, hệ thống phần mềm đã đáp ứng được các yêu cầu cơ bản về quy trình, nghiệp vụ trong công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện, quản lý thanh toán bảo hiểm, quản lý sổ sách, bệnh án thuận tiện.
Trong thời gian qua thì ngành y tế Bắc Kạn cũng đã có thể nói là tương đối tiên phong trong việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý khám chữa bệnh cũng như trong quản lý ngành.
Và chúng tôi đã triển khai hệ thống là hồ sơ công việc đến tận xã, phường.
Và hiện nay là đã thông suốt hoạt động, chỉ đạo tốt.
Riêng đối với hệ thống phần mềm quản lý khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thì chúng tôi đã thực hiện thông suốt tất cả các đơn vị khám chữa bệnh trong toàn ngành đến Bộ Y tế và đến Tổng Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Ngoài ra chúng tôi còn triển khai thêm cái hệ thống phần mềm quản lý về tiêm chủng mở rộng và một số phần mềm khác.
Tại mỗi cơ sở, mỗi bệnh viện thì có những phần mềm riêng để thực hiện cái việc.
Quản lý khám chữa bệnh và chỉ đạo hoạt động khám chữa bệnh tại từng bệnh viện.
Đến nay, 100% các sở, ngành, huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã có mạng LAN, có kết nối Internet băng thông rộng.
Năm 2017, tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo 100% các đơn vị kết nối sử dụng đường truyền số liệu chuyên dùng.
Trên 95% cán bộ công chức, viên chức trong các cơ quan quản lý nhà nước được trang bị máy tính để làm việc.
Ở cấp xã đạt 70.
Hệ thống hội nghị trực tuyến được duy trì ổn định.
Cuối năm 2017, Sở Thông tin và Truyền thông đã triển khai dự án lắp đặt 28 điểm truy cập wifi công cộng.
Giúp người dân truy cập được internet nhanh chóng và thuận lợi.
Về nhân lực công nghệ thông tin, 100% các cơ quan quản lý nhà nước tỉnh Bắc Kạn đã có cán bộ chuyên trách về công nghệ thông tin.
Trong đó có 34 trên 39 đơn vị có cán bộ trình độ công nghệ thông tin từ cao đẳng trở lên.
Trên 90% cán bộ công chức, viên chức cấp tỉnh, huyện.
Và trên 50% công chức cấp xã sử dụng máy tính thành thạo.
Trong khuôn khổ triển khai dự án mở rộng phần mềm quản lý văn bản và hồ sơ công việc.
Phần mềm một cửa, một cửa điện tử liên thông và dịch vụ công trực tuyến mức độ cao.
Tỉnh Bắc Kạn đã tập huấn, hướng dẫn tại chỗ cho từng cán bộ công chức.
Đặc biệt với việc phê duyệt kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh Bắc Kạn đã tạo tiền đề quan trọng.
Để địa phương từng bước đầu tư hoàn thiện hệ thống hạ tầng công nghệ thông tin.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao trong xây dựng chính quyền điện tử. Cho đến nay thì cái việc xây dựng chính quyền điện tử.
Cơ bản tỉnh đã thực hiện hoàn thành từ việc trang bị các cái thiết bị đầu cuối cũng như là hạ tầng về đường dẫn và các cái phần mềm. Thế thì hiện nay cơ bản là văn bản được truyền theo cái hồ sơ công việc, tức là trên mạng, thì từ cấp xã cho đến cấp tỉnh đã được chuyển tương đối tốt.
Còn cái bộ phận một cửa điện tử thì mới được triển khai và chúng tôi đang cố gắng là triển khai đồng bộ.
Từ cấp xã cho đến cấp tỉnh.
Nhưng vấn đề này tới này cũng phải tập trung vào để cho người dân biết được việc thực hiện cái hồ sơ công việc.
Một cửa điện tử. Tuy nhiên, trên thực tế, việc ứng dụng công nghệ thông tin ở cấp xã trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn rất nhiều hạn chế.
Đơn cử như tại xã Phương Viên, huyện Chợ Đồn, trong tổng số 20 cán bộ công chức.
Chỉ có 11 bộ máy tính và không phải máy nào cũng sử dụng được.
Một số bộ phận đến nay chưa có máy tính như khối đảng ủy, hội đồng nhân dân.
Tỷ lệ lưu chuyển văn bản điện tử hiện nay của xã mới chỉ đạt khoảng 20%.
Chủ yếu thông qua văn phòng gửi cho chủ tịch và phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Còn lại, các chức danh khác chưa có máy tính để nhận và xử lý văn bản điện tử.
Đó là chưa kể đến nhiều cán bộ còn sử dụng máy tính chưa thành thạo.
Dẫn đến việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quá trình quản lý điều hành công việc tại xã gặp nhiều khó khăn, thiếu đồng bộ.
Tuy nhiên thì trong cái nguồn ngân sách cũng còn hạn hẹp.
Do vậy thì cũng rất là chia sẻ một số cán bộ lãnh đạo.
Với lại chưa trang bị được cái máy tính.
Với lại một số công chức thì vẫn còn sử dụng máy tính cá nhân.
Tiếp nữa thì cũng có cái khó khăn là một số cái máy móc, máy tính đã được mua sắm từ cách đây.
Mấy năm trước, do vậy thì cái cấu hình nó thấp.
Cập nhật được thế nhưng mà không đọc được nên cũng có nhiều khó khăn.
Trong quá trình triển khai thực hiện thì còn có mấy cái khó khăn.
Cái thứ nhất.
Là cái hạ tầng công nghệ thông tin chưa đáp ứng được yêu cầu. Cái thứ hai nữa là về nguồn lực công nghệ thông tin.
Hiện nay cả huyện thì có hai đồng chí chuyên viên phụ trách công nghệ thông tin.
Các đồng chí hiện nay ở các phòng ban thì cũng chủ yếu là thực hiện các nhiệm vụ kiêm nhiệm.
Trong thời gian tới, tỉnh Bắc Kạn tiếp tục duy trì kiến trúc chính quyền điện tử tỉnh phiên bản 1.0 đã được phê duyệt.
Bao gồm việc xây dựng phần mềm hỗ trợ quản lý, điều hành và quyết toán ngân sách theo luật ngân sách năm 2015.
Triển khai ứng dụng chữ ký số chuyên dùng trong các cơ quan nhà nước, xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai.
Cập nhật, duy trì kiến trúc chính quyền điện tử phiên bản 1.0, đồng thời đôn đốc việc thực hiện các chương trình.
Dự án có tính chất liên ngành về phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin trên địa bàn tỉnh.
Tăng cường kiểm tra, rà soát kết quả thực hiện các chương trình ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhằm bảo đảm tuân thủ các tiêu chuẩn, mục tiêu đề ra, hướng tới hoàn thiện xây dựng chính quyền điện tử tại địa phương.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.